Quốc hội đã thảo luận về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cán bộ, công chức và luật viên chức.
Trong đó có một nội dung được dư luận xã hội quan tâm trong dự thảo luật.
Chính là đề xuất bỏ chế độ hợp đồng làm việc không xác định thời hạn hay còn gọi là viên chức suốt đời.
Một bộ phận cán bộ khi đi làm thì sáng cắp ô đi, tối cắp ô về.
Và cái tâm lý là viên chức suốt đời đã tạo cho người ta, chính là tạo cho người ta cái tâm lý đó.
Khi người có được một cái vị trí trong cái bộ máy thì chỉ trừ khi nào là bị kỷ luật ở mức độ là buộc thôi việc thì mới ra khỏi được bộ máy thôi.
Còn lại thì cái tâm lý là đã là yên vị.
Cho nên là làm tàn tàn, không có một cái sự nỗ lực, sự cố gắng, sự vươn lên để hoàn thiện chính mình.
Cho nên là đa phần là người dân họ ủng hộ cái việc là bỏ viên chức suốt đời.
Để cho mỗi cán bộ thấy rằng là.
Anh vào vị trí đó nếu không nỗ lực cố gắng để tự hoàn thiện mình và đáp ứng được cái nhu cầu phát triển của xã hội.
Cái nhu cầu phát triển của chính lĩnh vực mình không học tập để nâng cao thì sẽ bị đào thải nếu anh không đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ đó.
Và tôi thì tôi cũng ủng hộ theo cái phương án này.
Cái việc mà quản lý công chức viên chức mà để rồi chúng ta làm cho nó phù hợp với cái xu thế và cái tính năng động.
Và thực sự chúng ta mà cái công chức viên chức suốt đời thì nó cũng đã có nhiều cái hệ lụy.
Trong đánh giá rồi trong có vào không ra được các yếu tố.
Bây giờ chúng ta lại làm là không phải viên chức suốt đời mà hợp đồng theo từng giai đoạn.
Cũng phải nghiên cứu một cái chính sách.
Không thì chúng ta lại cực đoan từ cái thái quá thì cũng sẽ có những cái ảnh hưởng.
Và chúng ta cũng phải có những cái đặt vấn đề trong luật quy định rõ trong những thời gian thử thách.
Rồi thời gian hợp đồng có thời hạn và đến những thời gian mà những người đã khẳng định trong cái nền tảng của mình.
Thì phải tiếp tục vẫn phải hợp đồng.
Vô thời hạn để chúng ta vẫn phải có những cái đội ngũ nòng cốt.
Còn những cái việc sau đó họ có những cái trì trệ, có những vi phạm.
Hoặc có những yếu kém thì trong đánh giá phân loại xếp loại chúng ta là phải làm kỹ hơn.
Chúng ta phải có những cái cơ chế để làm sao cho mỗi người viên chức, mỗi người công chức.
Trong cái chức trách nhiệm vụ của mình, cố gắng hoàn thành nhiệm vụ.
Và luôn luôn là thể hiện là luôn luôn đang ở trong cái cuộc đua.
Tức là để luôn luôn làm mới mình và hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Có như thế thì mới có thể tiếp tục.
Còn nếu không thì chúng ta cũng mạnh dạn là gì?
Những viên chức, những công chức không hoàn thành nhiệm vụ.
Thì sẽ ra khỏi đội ngũ để chỗ cho những người trẻ hơn.
Và công việc thì nó cũng phải là đấy.
Có những cái lộ trình chứ cũng tránh là có những cái sốc.
Và người lao động thì phải nói là đôi khi đã quen là bao cấp như thế.
Thế thì nếu như mà có những cái sự thay đổi về chính sách mà chúng ta không làm theo lộ trình.
Rồi không tạo điều kiện để cho người ta cũng là đấy tiến bộ.
Và đáp ứng được những cái tiêu chuẩn mới.
Những cái yêu cầu mới thì như vậy thì nó cũng sẽ dẫn đến rất nhiều những cái điều đáng tiếc.